Nhiệt độ ngày đêm phổ biến từ 21 đến 31 độ. Thời tiết khá thuận lợi cho các hoạt động du lịch và sản xuất ở ngoài trời. Khu vực Tây Nguyên, dự báo trong 3 ngày tới phổ biến mây thay đổi, đêm và sáng trời hơi se lạnh do ảnh hưởng của độ cao địa hình. Đến trưa chiều, nắng xuất hiện nhiều nên nền nhiệt độ tăng lên cao, cường độ.